Từ ngày 1 tháng 4, cơ cấu vé máy bay của các hãng hàng không đồng loạt tăng mạnh.
Giá vé của trẻ em gần bằng giá vé của người lớn.
Cụ thể, Vietnam Airlines sẽ tăng giá vé trẻ em từ 2 đến 12 tuổi.
Từ 75% lên 90% so với giá vé người lớn.
Giá vé trẻ em dưới 2 tuổi vẫn được giữ nguyên ở mức 10% vé người lớn.
Về phía Vietjet, đại diện hãng này cho biết sẽ tăng phí đổi tên.
Từ 352 đồng lên 495 đồng một người một chiều đối với đường bay nội địa.
Và từ 630.000 đồng lên 800.000 đồng một người một chiều đối với đường bay quốc tế.
Cũng trong ngày 1 tháng 4, giá dịch vụ hành khách tại cảng hàng không được điều chỉnh tăng.
Giá dịch vụ bảo đảm an ninh hàng không với khách bay quốc nội cũng tăng từ ngày 1 tháng 4.